hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Người nghi nhiễm. Một thông tin đáng chú ý khác vào chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Nông cho biết địa phương này vừa ghi nhận thêm một ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu, nâng tổng số ca bị bạch hầu tại đây lên con số là 37 ca.
Theo đó, trường hợp mới phát hiện dương tính với vi khuẩn bạch hầu là cháu Sùng Thị Cú, 12 tuổi, người dân tộc Mông, trú tại thôn 5 xã Đắk Rơ Măng, huyện Đắk Glong.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh bạch hầu, ngành y tế tỉnh Đắk Nông đang triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Hiện ngành đã khoanh vùng, lập chốt chặn cách ly nhiều thôn xã để phòng chống sự lây lan của bệnh bạch hầu.
Sở Y tế tỉnh Đắk Nông cũng đã chỉ đạo điều tra kiểm soát, giám sát và khám sàng lọc sử dụng kháng sinh dự phòng cho các trường hợp tiếp xúc gần với các bệnh nhân mới phát hiện, phun hóa chất tại các hộ gia đình bệnh nhân và những hộ dân ở trong vùng dịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt được một trong hai nghi can cầm dao đâm nguy kịch tài xế Grab cướp xe máy xảy ra trên địa bàn huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định Giàng Seo Diêu chính là đối tượng đã dùng dao đâm gục nam tài xế Grab sinh năm 1984 quê ở tỉnh Yên Bái trên đê Đuống, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Diêu khai nhận đã cùng với đồng phạm là Lưu Ngọc Vĩ sinh năm 2003, quê ở xã Thuận Thành, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, gây ra vụ cướp tài sản trên vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 7 tại địa bàn huyện Gia Lâm.
Hiện lực lượng công an vẫn đang truy bắt Lưu Ngọc Vĩ để điều tra làm rõ vụ việc. Và thông tin này cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin Nhật ký an ninh.